Chiều nay bảy tháng 5, sau khi kết thúc phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã công bố bản luận tội tại phiên phúc thẩm hai nguyên lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Trong vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại Đà Nẵng.
Trong bản luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho rằng.
Căn cứ kết luận của cấp sơ thẩm thì mức hình phạt tổng hợp 17 năm tù với bị cáo Trần Văn Minh.
Và 12 năm tù với bị cáo Văn Hữu Chiến cũng không nặng.
Do đó, Viện Kiểm sát đề nghị tòa phúc thẩm bác kháng cáo của hai nguyên lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Do không có căn cứ giảm nhẹ hình phạt.
Đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao cho rằng.
Có đủ căn cứ xác định Vũ cùng ông Minh và các bị cáo khác có sự thống nhất về hành vi trái pháp luật.
Mức án sơ thẩm và tội danh với Vũ là không oan, không nặng nên cấp phúc thẩm không có cơ sở chấp nhận kháng cáo.
Ngày 8 tháng 5, phiên tòa phúc thẩm bước vào phần tranh luận.